hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đã chủ trì hội thảo khoa học, lý luận, thực tiễn về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Dự hội thảo có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Đại tướng Phan Văn Giang, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo nhấn mạnh.
Để hiện thực hóa đường lối, mục tiêu chiến lược của Đảng, đồng thời đổi mới tư duy, phát triển nhận thức về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Hiện nay, các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương đã và đang quán triệt triển khai tổng kết đánh giá toàn diện tình hình.
Kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Hội thảo khoa học lý luận thực tiễn về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới có ý nghĩa to lớn về mặt lý luận và thực tiễn.
Là dịp để nghiên cứu, trao đổi, cung cấp những luận cứ khoa học có giá trị, phục vụ cho hoạch định đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Nhằm bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tham luận nhiều nội dung phong phú với hàm lượng khoa học cao, góp phần làm sáng tỏ thêm nhiều vấn đề và nội dung quan trọng về lý luận và thực tiễn, đồng thời nêu ra các nhiệm vụ giải pháp, bài học kinh nghiệm đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc và xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân trong tình hình mới.

Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2022, sáng nay, đoàn công tác do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm hỏi, gặp mặt tri ân các thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan tỉnh Ninh Bình và một số gia đình thương binh liệt sĩ công an trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Cùng tham gia buổi gặp mặt có đại diện lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Một số đơn vị của Bộ Công an và Công an tỉnh Ninh Bình.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm gửi tới các đồng chí thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan lời thăm hỏi, sự tri ân và những tình cảm thân thiết nhất.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đời đời ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn với cách mạng của các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương binh, bệnh binh, người có công đã chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do.
Của Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng là đạo lý, truyền thống tốt đẹp của dân tộc, là trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các đoàn thể nhân dân và của toàn xã hội.
Lực lượng Công an Nhân dân trong những năm qua luôn luôn trân trọng ghi nhớ công ơn và làm nhiều việc tốt để tỏ lòng hiếu nghĩa, bác ái, quý trọng đối với thương binh, gia đình liệt sĩ.
Những người có công với đất nước.
Kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2022 cũng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của lực lượng Công an Nhân dân để tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng, bồi đắp lòng yêu nước và thái độ trân trọng của thế hệ trẻ với các thế hệ cha anh đi trước, tạo động lực phấn đấu để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công.
Các đơn vị địa phương tổ chức nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa bằng những việc làm cụ thể, thiết thực, ý nghĩa.
Những hoạt động đó đã thể hiện sự kính trọng, tấm lòng biết ơn sâu sắc của cán bộ chiến sĩ công an với các anh hùng liệt sĩ, thương binh, người có công với cách mạng, không tiếc máu xương, dâng hiến trọn đời tuổi thanh xuân cho đất nước.
Bày tỏ xúc động, khâm phục và tự hào về những hy sinh đóng góp của các đồng chí thương bệnh binh đang được điều trị chăm sóc tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh.
Nho quan vào sự nghiệp đấu tranh và bảo vệ Tổ quốc, đồng thời sẻ chia với những nỗi đau về mặt thể chất với các thương bệnh binh.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí thương bệnh binh tiếp tục giữ gìn, phục hồi sức khỏe, tiếp tục phát huy phẩm chất thương binh tàn nhưng không phế, xứng đáng là những tấm gương về lòng dũng cảm, đức hy sinh, góp phần tạo nguồn động lực để các đồng chí cán bộ, nhân viên trung tâm thực hiện tốt chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng của Đảng và Nhà nước ta.
Chúng tôi cũng xin hứa với các đồng chí sẽ phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng quà cho các đồng chí thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan.
Cũng nhân dịp này, đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình, Công an tỉnh Ninh Bình cũng đã gửi tặng nhiều phần quà có ý nghĩa tới các thương bệnh binh, các cán bộ tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan.
Cũng trong buổi sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã tới thăm hỏi, tặng quà, tri ân một số gia đình thương binh, liệt sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Thực hiện chương trình công tác của Hội đồng Lý luận Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021-2026, trong các ngày 20 và 21 tháng 7 tại tỉnh Vĩnh Phúc, Hội đồng Lý luận Trung ương trước kỳ họp thứ tư.
Đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì kỳ họp.